trung quốc công bố tăng bảy ngân sách quốc phòng năm hai nghìn mười bảy
Câu chuyện lập hồ sơ điện tử quản lý sức khỏe cho người dân. Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc công bố tăng 7% ngân sách quốc phòng năm 2017. Cuba đưa vào sử dụng.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Hôm nay tại Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc ngành tổ chức xây dựng Đảng.
Tổng kết công tác năm 2016 và triển khai phương hướng nhiệm vụ công tác năm.
2017.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Đinh Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư, Trần Quốc Vượng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Đinh La Thăng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao.
Cùng dự có các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban, bộ, ngành.
Các đồng chí bí thư, phó bí thư, trưởng ban tổ chức các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Các ban cán sự Đảng, Đảng đoàn cơ quan trung ương.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương chủ trì hội nghị.
Năm 2016, ngành tổ chức xây dựng Đảng đã cụ thể hóa và tổ chức thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
nghị quyết đại hội đảng bộ các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Kết luận số 01 và kết luận số 02 của Ban Tổ chức Trung ương.
Ngành tổ chức xây dựng Đảng cũng đã tham mưu công tác nhân sự và tổ chức thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Kịp thời sắp xếp kiện toàn các chức danh lãnh đạo chủ chốt của cơ quan nhà nước các cấp nhiệm kỳ.
Tiếp tục tham mưu thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, xây dựng và tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đổi mới cải tiến phong cách, lề lối làm việc, tiếp tục cải cách hành chính trong Đảng về công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Tăng cường công tác tuyên truyền về xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, tăng cường tiềm lực và đổi mới công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Về phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2017, ngành tổ chức xây dựng Đảng đề ra 8 nhiệm vụ giải pháp trọng tâm bao gồm.
Tiếp tục cụ thể hóa nghị quyết đại hội lần thứ 12 về xây dựng Đảng, về đạo đức, phát huy vai trò của nhân dân trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng và xây dựng hệ thống chính trị.
Thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 gắn với chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thực hiện có hiệu quả các đề án, chương trình, kế hoạch được Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và cấp ủy các cấp giao.
Thực hiện tốt nhiệm vụ thường xuyên về công tác tổ chức xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục xây dựng ngành tổ chức xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh, đáp ứng toàn diện yêu cầu, nhiệm vụ được giao, đẩy mạnh cải cách hành chính theo hướng hạt nhân hóa cán bộ lãnh đạo.
Chuẩn hóa văn bản pháp quy, đơn giản hóa thủ tục hành chính, tự động hóa tổ chức thực hiện, tăng cường tổng kết thực tiễn, nghiên cứu khoa học, bổ sung phát triển lý luận về xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Triển khai mạnh mẽ công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ, tăng cường hợp tác quốc tế góp phần phục vụ công tác tổ chức xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Coi trọng và đẩy mạnh công tác truyền thông về xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ tăng cường hệ thống chính trị tăng cường hệ thống chính trị tăng cường hệ thống chính trị

Trung tâm sản xuất tôm giống công nghệ cao Thông Thuận Trà Vinh. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dự buổi lễ. Trung tâm sản xuất tôm giống công nghệ cao xây dựng ven biển trên diện tích hơn 10 hectare với tổng vốn đầu tư 90 tỷ đồng.
Sản xuất giống bằng công nghệ cao, bảo đảm năng lực sản xuất 3,5 tỷ con giống tôm thẻ chân trắng, 1,5 tỷ con giống tôm sú và 500 triệu con tôm càng xanh một năm.
Đủ đáp ứng nhu cầu tôm giống cho tỉnh Trà Vinh và một phần cho các tỉnh lân cận.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân biểu dương lãnh đạo Bộ Nông nghiệp, tỉnh Trà Vinh và Tập đoàn Thông Thuận đã chọn điểm đầu tư đúng.
Phù hợp với tình hình biến đổi khí hậu, góp phần thúc đẩy quá trình tái cơ cấu nền nông nghiệp nhanh và đúng hướng.
Đồng chí mong rằng chủ đầu tư thực hiện đúng cam kết cho ra mẻ tôm giống đầu tiên vào tháng 10 năm 2020.
Nhanh chóng đáp ứng nhu cầu tôm giống chất lượng cao cho người sản xuất.
Hôm nay, Ban chỉ đạo 197 thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị quán triệt triển khai kế hoạch về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Tại hội nghị, một trong những nội dung trọng tâm được thảo luận rất kỹ là giải quyết triệt đề tình trạng lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Và các vi phạm tại các điểm trông giữ xe trên địa bàn.
Theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Trật tự Công an thành phố Hà Nội, hiện nay tình trạng bày bán ghế, hàng hóa, trông giữ phương tiện trên hè phố.
Gây cản trở giao thông, ảnh hưởng trật tự vẫn còn tồn tại.
Toàn thành phố có 939 điểm trông xe ở vỉa hè, lòng đường, trong đó có 244 điểm không phép.
Đặc biệt, gần 400 điểm trông xe nằm trước cửa cơ quan, trường học và đa số là không có phép.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã yêu cầu các lực lượng liên quan.
Phải xử lý rứt điểm tình trạng lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Theo người đứng đầu thành phố, năm 2017 là năm kỷ cương hành chính.
Nếu lãnh đạo các đơn vị triển khai làm không nghiêm túc, không hiệu quả, làm không kiên trì.
Để tái diễn tình trạng như hiện nay thì sẽ xem xét trách nhiệm, thậm chí là cách chức.
Cái thứ nhất là tất cả việc liên quan đến lấn chiếm lòng đường vỉa hè để bán hàng, để trông giữ ô tô xe máy.
Vấn đề thứ hai đó là liên quan đến bán hàng rong.
Vấn đề thứ ba đó là liên quan đến quảng cáo rao vặt mà dán khắp ở trên các cái tường, các cái cột.
Chủ tịch Ủy ban dân các quận.
Trưởng công an các quận.
Trưởng công an các phường.
Và chủ tịch các phường.
Là phải chịu trách nhiệm chính liên quan đến 14 công việc này.
Thế và tôi xin nêu với các đồng chí năm nay là năm kỷ cương hành chính.
Nếu các đồng chí về không tổ chức triển khai làm một cách nghiêm túc.
Làm không có hiệu quả.
Làm không kiên trì mà để tái chiếm.
Các đoàn kiểm tra về mặt công vụ của thành phố mà kiểm tra đến lần thứ ba.
Là tôi xin nói các đồng chí là phải xem xét trách nhiệm.
Lãnh đạo thành phố cũng chỉ ra, sở dĩ vi phạm tràn lan như hiện nay.
Là do nhiều địa bàn làm không kiên trì.
Lãnh đạo địa phương không quan tâm dẫn tới tình trạng bắt cóc bỏ đĩa.
Nếu tất cả người đứng đầu thực hiện đúng chức năng.
Thì hoàn toàn có thể làm tốt.
Dự kiến Ban chỉ đạo 197 của Hà Nội sẽ bắt đầu tổ chức tuyên truyền.
Từ nay đến trước ngày mười tháng 3.
Sau thời gian này, các địa bàn trên thành phố sẽ đồng loạt ra quân.
Để kiểm tra, chấn chỉnh tình trạng vi phạm hiện nay.
Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn nghiêm trọng.
Xảy ra vào chiều tối ngày 3 tháng 3.
Tại xã Tòng Sành, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Đã khiến 23 người thương vong.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đã được điều tra làm rõ.
Hiện các cơ quan chức năng đang khẩn trương khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.
Nhận định về nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Tại Lào Cai xảy ra vào khoảng 17 h 30 phút ngày 3 tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Tại xã Tòng Sành, huyện Bát Sát, đại diện cơ quan chức năng cho biết.
Khi khám nghiệm hiện trường và có trao đổi với lái xe.
Chúng tôi nhận định rằng cái vụ tai nạn giao thông này xảy ra là lỗi thuộc về lái xe.
Thứ nhất là lái xe đi ở trên cái tuyến đường dốc xuống.
Và khi xuống đến địa phận xã Tòng Sành này.
Theo lời khai của lái xe là lái xe đang đi trong số 4.
Và khi khám nghiệm hiện trường.
Tại hiện trường thì số của xe thì đã về số 0.
Chính vì thế chúng tôi nghĩ rằng là khi mà lái xe đi với cái tốc độ cao.
Và cái số cao, tốc độ cao.
Đến đây lái xe xử lý dồn số để làm giảm tốc độ xe thì không vào được số nữa.
Cho nên đây là một cái có thể nói là nhận định ban đầu của cái vụ tai nạn giao thông này.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 3 tháng 3 năm 2017.
Đã xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xe khách du lịch 29 chỗ ngồi.
biển kiểm soát 29B 11129.
Chạy hướng Sapa Lào Cai.
đến km một trăm hai mươi năm hai trăm linh
125+200 thuộc địa phận thôn Chu Cang Hồ.
Xã Tòng Sành, huyện Bát Sát.
Đã bị lao xuống vực.
Tính đến 10 giờ sáng ngày 4 tháng 3 năm 2017.
Đã có một người chết.
Sáu người bị thương nặng.
Và nhiều người khác bị thương.
Toàn bộ số người bị thương đã được đưa về các bệnh viện.
Ở thành phố Lào Cai để cấp cứu.
Trong những ngày này.
Trên công trình đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Có đến hàng trăm công nhân và phương tiện.
Đang khẩn trương thi công.
Hoàn thành các hạng mục còn lại.
Để phấn đấu thông xe kỹ thuật 65 km đầu tiên.
Từ Túy Loan, thành phố Đà Nẵng.
Đến thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Vào dịp kỷ niệm 42 năm.
ngày thống nhất đất nước.
Theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Gói thầu số 2.
Tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Có chiều dài gần 9 km.
Do liên doanh 4 nhà thầu đảm nhận thi công.
Từ sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu đến nay.
Các nhà thầu huy động phương tiện.
Nhân công khẩn trương tổ chức thảm nhựa.
Và hoàn thành các điểm nút giao thông.
Đảm bảo được thi công hiện trường tốt.
Cái độ ẩm lúc mà xuất phát từ trong trạm trộn.
Có một người khống chế đồ ẩm ở ngoài trạm trộn.
Để quản lý chất lượng đầu ra.
Cái thành công của chúng tôi là.
Chủ động được cái nguồn vật liệu.
Hai nữa là không bị bị động.
Còn về cái công tác thảm bê tông nhựa thì.
Ngay như đầu năm 2000.
Kế hoạch của chúng tôi đã xây dựng.
Các đơn vị trong liên danh.
Đã phải thực hiện cái việc sản xuất.
Vật tư, vật liệu.
Nhất là.
Đá cho cái bê tông nhựa.
cho cái bê tông nhựa
Theo ban quản lý dự án.
Trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Hiện còn hai khu vực chưa làm xong giải phóng mặt bằng.
Đó là khu vực nút giao thông Túy Loan.
Thành phố Đà Nẵng và gói thầu số 7.
Thuộc huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Riêng tại địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Còn đến 13 hộ ở huyện Phú Ninh.
Và một hộ ở huyện Thăng Bình.
Chưa chịu giao mặt bằng cho đơn vị thi công.
Nay là đang đã.
Và sẽ bảo vệ thi công và cưỡng chế.
Đối với những trường hợp.
Mà chúng tôi đã giải quyết đầy đủ.
Chế độ chính sách.
Và đặc biệt là cái giá.
Theo cái giá thay thế.
Nghị định của Chính phủ Việt Nam.
Và ngân hàng cho vay.
Thì chúng tôi đã giải quyết cơ bản.
Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Dài gần 140 km.
Với tổng mức đầu tư 1,6 tỷ usd.
Và khi triển khai thi công.
Sẽ có khoảng 8 hộ dân phải di rời đi nơi khác.
Để đẩy nhanh tiến độ thi công.
Mới đây, Tổng công ty đường cao tốc.
Việt Nam đã tăng cường 15 cán bộ.
Vào công trường, trực tiếp giải quyết những khó khăn.
Vướng mắc phát sinh.
Phấn đấu đến ngày 30 tháng 4 năm nay.
Sẽ thông xe kỹ thuật tuyến cao tốc dài 65 km.
Từ thành phố Đà Nẵng đến thành phố Tam Kỳ.
Tỉnh Quảng Nam.
Thời gian gần đây.
Trên địa bàn huyện Tuy Đức.
Tỉnh Đắk Nông đã xảy ra tình trạng.
Các hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Tổ chức thành nhóm lên đến hàng chục hộ.
Rồi đi phá rừng tập thể.
Các đối tượng này đem cưa máy.
Lương thực vào rừng.
Ngang nhiên dựng lều lán để phá rừng chiếm đất sản xuất.
Thành lập buôn ngay giữa rừng.
Với lý do trở về nơi ông.
Đã ở trước đây để chăm sóc mộ phần tổ tiên.
Đây là diện tích rừng tái sinh.
Bị chặt phá tại tiểu khu 150.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Nam Tây Nguyên.
Thuộc xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức quản lý.
Tại thời điểm chúng tôi đi thực tế.
Có khoảng 70 người dân thường trú.
Tại xã Bù Gia Mập, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Mang theo lương thực ở lại dài ngày và.
Khoảng 23 hectare rừng chiếm đất sản xuất.
Lý do các đối tượng này đưa ra.
Là trở về quê cũ để chăm sóc mồ mả tổ tiên.
Theo phong tục của đồng bào dân tộc địa phương.
Trong cái thời gian chúng tôi ở đây.
Thì cũng đã mười mấy năm rồi.
Không có ai can thiệp chúng tôi ở.
đến năm hai nghìn mười hai hai nghìn mười ba
Mới có công ty nông lâm nghiệp Nam Tây Nguyên.
Đứng ra can thiệp cho chúng tôi.
Không cho chúng tôi làm.
Mục đích bây giờ là chúng tôi lên trên này.
Chủ yếu là để làm rẫy.
Để sinh sống mưu sinh.
Tại cái miếng đất này là cổ xưa của chúng tôi đã ở đây.
Trên thực tế, tất cả các điểm người dân phá rừng.
Xin thành lập buôn đều là rừng tự nhiên.
Đã được nhà nước quy hoạch phát triển rừng bền vững.
Lý do trở về buôn cũ.
Để trông coi mồ mả tổ tiên của người dân đưa ra.
Là không có cơ sở pháp luật.
Nguyên nhân vụ việc kéo dài.
Phát sinh thêm nhiều điểm nóng.
Là do chính quyền địa phương các cấp.
Không có biện pháp xử lý kịp thời, dứt khoát.
Ngay từ đầu đã tạo sơ hở.
Để đồng bào tổ chức phá rừng tập thể.
Ngang nhiên dựng lều lán yêu cầu thành lập buôn giữa rừng tự nhiên. Công ty cũng đề nghị cơ quan chức năng sẽ một, thứ nhất là vấn đề là xử lý, tiếp tục là xử lý nghiêm đối tượng vi phạm. Thứ hai nữa sẽ có cái văn bản trả lời dứt khoát kiên.
Đối với các người hộ người dân của bên bù nhà mặt sang xâm canh lấn chiếm đất tại của công ty. Thứ ba nữa là cái diện tích rừng của đồng bào vừa rồi nó chỉ phá trong cái vụ việc trong cái phá rừng tập thể này thì đề nghị là chỉ đã trồng thực hiện trồng lại rừng trong năm 2000.
Trong cuộc đối thoại chính quyền.
Hai tỉnh Đắk Nông và Bình Phước với người dân mới đây.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Trương Thanh Tùng khẳng định.
Trong những năm gần đây.
Đảng, nhà nước, chính quyền địa phương các cấp.
Đã có nhiều chính sách ưu tiên đầu tư phát triển.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nên đời sống kinh tế của bà con vượt bậc.
Cơ sở hạ tầng phục vụ sản xuất.
Đời sống văn hóa tinh thần được bảo đảm.
Mặt khác, tất cả các ý kiến của người dân.
Tại các buổi đối thoại đều thể hiện.
Đa số bà con đang có đời sống ổn định tại Bình Phước.
Không đề cập đến đất sản xuất.
Nên tỉnh không xem xét.
Nếu bà con vi phạm.
Thì sẽ bị xử lý.
Cái đó nói rõ luôn bà con như vậy.
Chứ không phải là gì là nhân nhượng cái gì cả. Anh.
Ai vi phạm chặt cây rừng nào.
Phá đám rẫy nào.
Sẽ bị xử lý.
Việc tổ chức đi phá rừng tập thể.
Thành lập buôn giữa rừng tự nhiên.
Là hoàn toàn vi phạm pháp luật.
Nếu Đắk Nông không cương quyết.
Có biện pháp mạnh để xử lý.
Nhất là các đối tượng cầm đầu.
Thì sự việc còn tiếp tục kéo dài.
Sẽ lan rộng và tạo điểm nóng ở nhiều địa phương khác.
Hiện nay, rất nhiều quốc gia trên thế giới.
Lập hồ sơ sức khỏe điện tử cho người dân.
Với mục đích đồng bộ hóa thông tin.
Giúp kiểm soát và chăm sóc sức khỏe người dân tốt hơn, cũng như giảm thiểu các chi phí không cần thiết. Trung tâm Nha khoa Quốc gia của Singapore, một trong.
Những điểm ứng dụng mô hình quản lý sức khỏe điện tử đầu tiên của Singapore. Các bệnh nhân tới.
Đây đã tiết kiệm được nhiều thời gian hơn trong công tác khám chữa bệnh. Với hệ thống sức khỏe điện tử.
Các bác sĩ có thể dễ dàng nắm bắt được tiền sử bệnh, lịch sử khám bệnh và lịch sử sử dụng thuốc của bệnh nhân tại bất kỳ địa điểm nào trên toàn quốc.
Thông thường, các bệnh nhân không nhớ được lịch sử khám bệnh của mình.
Họ chỉ nhớ chính xác loại thuốc.
Hay những loại điều trị phẫu thuật nào.
Mà họ đã từng được chẩn đoán.
Bởi vậy, hệ thống hồ sơ sức khỏe điện tử.
Sẽ giúp các bác sĩ điều trị.
Có cái nhìn chi tiết về bệnh nhân của mình.
Từ đó có được phác đồ điều trị hiệu quả nhất.
Thông thường các bệnh nhân không nhớ được lịch sử khám chữa bệnh của mình.
Vì thế, hồ sơ sức khỏe điện tử.
Sẽ giúp các bác sĩ điều trị.
Có cái nhìn chi tiết về bệnh nhân của mình.
Từ đó có được phác đồ điều trị hiệu quả nhất.
Còn đây là Việt Nhi.
Thuộc Đại học Vanderbilt, Mỹ.
Nơi vài năm nay.
Các bác sĩ đã bắt đầu sử dụng hệ thống quản lý.
Hồ sơ sức khỏe cá nhân.
Để phục vụ cho việc theo dõi sức khỏe.
Và điều trị cho các bệnh nhân của mình.
Tuy nhiên, việc chuyển đổi.
Từ hồ sơ giấy sang hồ sơ điện tử.
Không phải dễ dàng.
Khi lên kế hoạch chuyển đổi.
Từ dữ liệu giấy sang dữ liệu điện tử.
Cần phải cân nhắc tới tính an toàn.
Các quy định bảo mật dữ liệu thông tin cá nhân.
Thông tin sức khỏe của mọi người.
Cần có những quy trình về việc thu thập.
Truy cập, chia sẻ và cập nhật thông tin.
Bên cạnh đó là các phần mềm cảnh báo.
Để nhà cung cấp, nhà quản lý.
Cũng như bản thân cá nhân đó biết được.
Có sự truy cập trái phép vào dữ liệu đang được bảo vệ.
Rõ ràng, bên cạnh việc chăm sóc tốt hơn.
Cho sức khỏe người dân.
Việc chuyển đổi từ hồ sơ giấy.
Sang hồ sơ điện tử.
Đòi hỏi các nước phải có nền tảng công nghệ.
Và bảo mật thông tin tốt để.
Quyền lợi cho người dân.
Việc thực hiện quản lý hồ sơ sức khỏe điện tử.
Rõ ràng là một mô hình đúng đắn.
Của ngành dịch vụ y tế.
Chăm sóc sức khỏe trong xã hội hiện đại.
Mới đây Hà Nội đã bắt tay.
Vào thí điểm công tác này.
Tại hai phường trên địa bàn quận Long Biên.
Trước khi chính thức áp dụng đồng loạt.
Tại 30 quận huyện.
Phấn khởi, vui mừng là cảm xúc.
Của đa số người dân tại buổi khám.
Ngay từ sáng sớm.
Ông Nguyễn Viết Triều, 70 tuổi.
Đã có mặt tại trạm y tế phường Phúc Đồng.
Để khám sức khỏe.
Lập hồ sơ sức khỏe cá nhân.
Tại đây, ông được đo cân nặng.
Chiều cao, xét nghiệm máu, siêu âm.
Toàn bộ chỉ số này của ông.
Sẽ được nhân viên trung tâm y tế phường.
Nhập vào dữ liệu, hoàn thiện hồ sơ cá nhân.
Bằng một mã số riêng.
Có ý nghĩa đối với người già mà.
Đối với những người dân.
Tôi nói ví dụ như người dân mà lao động.
Được khám sức khỏe như thế này.
Là coi như là rất là phấn khởi.
Ông Nguyễn Viết Triều và bà con.
Tại phường Phúc Đồng.
Là những công dân đầu tiên của thành phố Hà Nội.
Được thí điểm lập hồ sơ sức khỏe cá nhân điện tử.
Theo chương trình thí điểm.
Các đối tượng được lập hồ sơ khám sức khỏe điện tử.
Trước mắt gồm trẻ em dưới 5 tuổi.
Người già trên 60 tuổi.
Và lao động tự do.
Mỗi xã phường bố trí một đoàn khám.
Gồm 14 bác sĩ.
Với các chuyên gia nội ngoại.
Sản nhi, mắt, răng hàm mặt.
Tai mũi họng và xét nghiệm.
Hồ sơ sức khỏe cá nhân.
Sẽ giúp mỗi người dân có một hồ sơ sức khỏe duy nhất.
Và thống nhất lưu trữ.
Trong hệ thống quản lý hồ sơ sức khỏe điện tử quốc gia.
Thứ nhất là để quản lý.
Những các cái thông số.
Về cơ bản.
Của mỗi một công dân.
Để chúng ta quản lý.
Thứ hai nữa là để tăng cường.
Hoạt động của tuyến y tế cơ sở.

Cho cái hoạt động.
Tuyến y tế cơ sở.
Nó năng suất hơn.
Nâng cấp được các cơ sở này của các thầy.
Và đặc biệt thứ ba đó là cái việc.
Và tiếp tục để quản lý.
Theo dõi trong suốt cả quá trình.
Việc thực hiện hồ sơ sức khỏe điện tử.
Sẽ mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe của mỗi công dân.
Tăng hiệu quả trong quá trình kiểm soát.
Chi bảo hiểm.
cũng như giảm thiểu rủi ro nếu có.
Vì thế dù trước mắt còn rất nhiều khó khăn.
Khi lựa chọn.
Y tế tuyến xã phường.
Là cơ quan lập hồ sơ sức khỏe điện tử.
Thay vì sổ y bạ như trước.
Hà Nội hy vọng hoàn tất công tác này.
Vào cuối năm 2017. Để triển khai theo cái quan điểm của chính phủ thì chúng tôi đã thí điểm trên Sóc Sơn. Thế và qua thực tiễn ở Sóc Sơn thì có thể nói là cái việc mà theo dõi cho cái sức khỏe cho người dân và theo dõi cái bệnh đối với các cái trường hợp bệnh mãn tính rất là tốt. Thế thì nay triển khai đối với cái việc mà khám.
Định kỳ cho người dân tất cả sức khỏe một năm một lần đối với những người có bảo hiểm y tế.
Thì hoàn toàn tôi thấy là cái chủ trương này.
Cái chủ trương rất là tốt.
Và tôi tin là người dân sẽ đồng tình ủng hộ.
Thế và cái xu hướng của thế giới.
Thì người ta cũng là liên quan đến khám.
Để phòng ngừa và phòng ngừa bệnh tật và phát hiện sớm.
thì chúng ta mới giải quyết được
Chứ còn nếu mà để phát hiện bệnh rồi.
Thì nó rất là tốn kém. Và.
Và thực sự nó gây ra một cái hậu quả rất lớn cho xã hội.
Ai cũng biết.
Việc lập hồ sơ sức khỏe điện tử cho người dân.
Tại tuyến y tế cấp cơ sở.
Là việc làm hết sức đúng đắn và cần thiết.
Tuy nhiên, liệu việc này.
Có được thực hiện một cách đồng bộ.
Trên cả nước theo một phần mềm.
Chuẩn quốc gia hay không.
Việc khám sức khỏe có được thực hiện.
Một cách triệt để và lâu dài hay không.
Để tránh lãng phí ngân sách.
Việc đầu tiên là bắt tay ngay vào.
Xây dựng cho xong gói dịch vụ cơ bản.
Trong đó phải đảm bảo cái tính chăm sóc sức khỏe.
Nó bao gồm cả cái y tế dự phòng.
Y tế điều trị.
Và các cái phục hồi chức năng.
Kết hợp vào.
Chọn ra trong đó những cái nào thuộc chính xác là.
Cơ bản, thiết yếu.
Ai cũng phải được đưa vào.
Khi xây dựng gói dịch vụ y tế cơ bản như thế.
Song song bắt đầu thiết lập hệ thống quản trị thông tin.
Hai cái nó đi song hành với nhau.
Hệ thống quản trị thông tin thì như chúng ta biết.
Phải có bộ phận thu thập thông tin, phân tích thông tin, xử lý thông tin.
Như vậy là cả một cái tiến trình đào tạo cán bộ đã.
Chúng ta phải đào tạo cán bộ.
Thu thập thông tin nếu chúng ta biết rồi.
Trong cái ngành công nghệ thông tin người ta có nói rằng là.
Không phải là vấn đề công nghệ.
Có khả năng xử lý được đâu. Bây giờ.
Nhưng vấn đề là cái thông tin đưa vào.
Để cho cái công nghệ xử lý đó là thế nào.
Độ chính xác đến đâu.
Khi đã biết được vấn đề đó.
Thì chúng ta quá trình thu thập thông tin, quá trình phân tích thông tin.
Thực chất là một quá trình làm sao lọc lựa sai số.
Và tìm ra những thông tin đúng cơ bản.
Nếu anh đưa vào những cái.
Mà đã chứa sai số thì phân tích bằng cách nào ra?
Nó vẫn cứ sai số, nó vẫn không đúng.
Thực chất nữa là liên quan đến.
Vấn đề là vấn đề bệnh tật của con người.
Cuối năm 2016.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt.
Đề án xây dựng và phát triển mạng lưới y tế cơ sở.
Trong tình hình mới.
Theo đó, các trạm y tế xã.
Phải thực hiện đầy đủ các nhiệm vụ.
Của chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Kết nối, chuyển người bệnh lên các cơ sở y tế tuyến trên.
Hy vọng với nỗ lực.
Và sự chung tay của các cấp các ngành.
Hệ thống sức khỏe điện tử sẽ phát huy hiệu quả.
Đem lại lợi ích thiết thực nhất cho người dân.
Trong phần tin quốc tế.
Trung Quốc công bố tăng 7.
ngân sách quốc phòng năm hai nghìn mười chín
Cuba đưa vào sử dụng thuốc mới.
Điều trị ung thư da.
Người phát ngôn của Quốc hội Trung Quốc.
Phó Oánh cho biết.
Nước này sẽ tăng ngân sách quốc phòng khoảng 7.
Trong năm nay so với mức tăng 7,6.
của năm hai nghìn mười sáu
Bà Phó Oánh nêu rõ.
Chi tiêu quốc phòng của Trung Quốc.
Sẽ duy trì ở mức một.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Đây là mức tăng chi tiêu quốc phòng thấp nhất của Trung Quốc.
Kể từ năm hai nghìn.
Trong bối cảnh kinh tế Trung Quốc giảm tốc.
Ngân sách quốc phòng của nước này ghi nhận.
Mức tăng thấp nhất trong 6 năm.
Theo báo cáo của chính phủ Trung Quốc.
Dự kiến, mục tiêu tăng trưởng kinh tế.
Của nước này năm nay giảm xuống.
Dưới mức 6,5.
so với mức sáu năm bảy
6,5 đến 7% của năm ngoái.
Các quốc gia Liên minh châu Âu.
Sẽ thành lập một trung tâm chỉ huy chung.
cho các nhiệm vụ tăng trưởng kinh tế

Đây được coi là bước đi quan trọng.
Đánh dấu một giai đoạn mới.
Trong hợp tác an ninh và quốc phòng.
Tại châu lục này.
Tăng cường hợp tác quốc phòng.
Giữa các nước châu Âu.
Vẫn luôn là một vấn đề mang tính nhạy cảm cao.
Và từng bị tránh nhắc tới trong nhiều năm.
Tuy nhiên, cùng với mối đe dọa.
Từ chủ nghĩa Hồi giáo cực đoan.
Ngày càng rõ rệt.
Chủ đề này đã bắt đầu được nhắc tới trở lại.
Trong các chương trình nghị sự tại châu Âu.
Ngoài ra, việc Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tuyên bố sẽ xem xét lại những cam kết của mình.
Với NATO nếu các quốc gia thành viên.
Không đạt được mức chi tiêu quốc phòng đã định.
Cũng là một nguyên do khác.
Khiến EU không còn có thể bình chân.
Trong khi đó, Ba Lan cho rằng.
Việc tăng cường hợp tác quốc phòng trong châu Âu.
Có thể làm giảm vai trò của NATO tại đây.
Vòng đàm phán mới nhất về Syri.
Do Liên Hợp Quốc bảo trợ đã kết thúc.
Sau 8 ngày thương lượng.
Dù không có đột phá.
Song các bên liên quan giờ đây.
Đã có một chương trình nghị sự rõ ràng.
Để theo đuổi một giải pháp chính trị.
Cho cuộc xung đột kéo dài 6 năm qua.
Ở quốc gia Trung Đông này.
Nội dung chương trình nghị sự sẽ bao gồm 4 lĩnh vực.
Trong đó có vấn đề chống khủng bố.
Như yêu cầu của chính phủ Syri.
Đây được xem là một kết quả tích cực cho chính quyền Syri.
Khi Damas liên tục vận động.
Để đưa vấn đề này vào chương trình nghị sự.
Về phần mình, đại diện phe đối lập Syri.
Tham gia đàm phán đánh giá.
Vòng thương lượng lần này là tích cực.
Đây là lần đầu tiên các bên thảo luận chiều sâu.
Về các vấn đề liên quan tới tương lai của Syri.
Và chuyển giao chính trị.
Bên cạnh đó, phe đối lập Syri.
Cũng tạm thời chấp nhận bộ tài liệu.
Được Liên Hợp Quốc trao cho tất cả các phái đoàn đàm phán.
Gồm 12 nguyên tắc được cho là nền tảng.
Của vòng hòa đàm tiếp theo.
Dự kiến diễn ra ở Geneva.
Vào cuối tháng 3 này.
Trong bối cảnh căng thẳng.
Có nguy cơ leo thang trong quan hệ hai nước.
Ngoại trưởng Đức và Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã nhất trí sẽ gặp nhau.
Vào ngày tám tháng 3 tới.
Phía Đức khẳng định Berlin sẽ làm tất cả những gì có thể.
Để duy trì đối thoại với Ankara.
Quan hệ song phương giữa Đức và Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã rơi vào tình trạng hết sức căng thẳng.
Trong thời gian gần đây.
Với việc Berlin nhiều lần chỉ trích.
Các hoạt động trấn áp của Ankara.
Sau vụ đảo chính bất thành.
Trong khi đó, chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ.
Còn bắt giữ phóng viên Denis Yusen.
Làm việc cho tờ Thế giới của Đức.
Với cáo buộc tuyên truyền khủng bố.
Và kích động hận thù.
Căng thẳng leo thang khi nhà chức trách Đức tuyên bố.
Hủy các cuộc meeting lớn của cộng đồng người Đức.
Gốc Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại nhiều địa điểm ở nước này.
Các cuộc mít tinh này nhằm vận động cử tri.
Ủng hộ cải cách hiến pháp.
Được cho là tăng thêm quyền lực cho Tổng thống Recep Tayyip Erdogan.
Ứng cử viên Tổng thống Pháp của đảng cực hữu.
Mặt trận Quốc gia.
Bà Marine Le Pen đã từ chối.
Tham dự buổi thẩm vấn của các thẩm phán.
Trong khuôn khổ cuộc điều tra.
Cáo buộc bà lạm dụng công quỹ của Liên minh châu Âu EU.
Để trả lương cho các trợ lý của mình.
Trong thư gửi tới các thẩm phán.
Bà Le Pen khẳng định.
Bà có quyền miễn trừ với tư cách thành viên.
Nghị viện châu Âu.
Và bà sẽ chỉ chấp nhận trả lời chất vấn liên quan tới cáo buộc trên.
Sau khi kết thúc cuộc bầu cử tổng thống Pháp.
Dự kiến diễn ra hai vòng.
Vào ngày 23 tháng 4.
Và mùng 7 tháng 5 tới.
Ngày 2 tháng 3.
Nghị viện châu Âu đã tước quyền miễn trừ truy tố.
Đối với bà Le Pen.
Vì hành vi chia sẻ các hình ảnh bạo lực.
Của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Trên mạng xã hội Twitter.
Bà có thể phải đối mặt với mức án 3 năm tù.
Và khoản tiền phạt 75.000 euro.
Vì hành vi này.
Ủy ban châu Âu EC vừa quyết định.
Tài trợ cho chương trình giáo dục đặc biệt.
Nhằm tạo điều kiện học tập.
Cho 2.500 trẻ em nhập cư.
Tại Hy Lạp.
Tính đến nay, tổng số tiền viện trợ của EU.
Dành cho công tác quản lý người di cư.
Tại Hy Lạp đã lên đến hơn 1 tỷ euro.
EC sẽ hỗ trợ khẩn cấp.
8 triệu euro.
Để cùng chung tay với các cơ quan chức năng Hy Lạp.
Tài trợ kinh phí thuê phương tiện.
Đưa trẻ nhập cư đến trường.
Đồng thời trang bị dụng cụ học tập cho các em.
Đây là một hình thức viện trợ khác.
Cho các hoạt động hỗ trợ giáo dục.
Dành cho hơn 9 trường hợp trẻ.
Là con em của người nhập cư tại Hy Lạp.
Kể từ đầu tháng 11 năm 2016 đến nay.
Hơn 1.300 người di cư và.

Đã thiệt mạng trên biển Địa Trung Hải.
Trong đó có 40% là trẻ em.
Bộ Y tế Cuba thông báo.
Đã bắt đầu đưa vào sử dụng loại thuốc.
Chống ung thư da mới.
Có tên Heberferon.
Do nước này sản xuất.
Điều trị cho 800 bệnh nhân trên cả nước.
Và cho kết quả khả quan.
Được các nhà khoa học tổng hợp.
Loại thuốc tiêm này có khả năng diệt trừ.
Hoặc giảm khối u trên da.
Không thuộc dạng tế bào hắc tố.
Theo đó tránh phải thực hiện phẫu thuật.
Tại những vị trí phức tạp như da mặt.
Bộ Y tế Cuba cũng cho biết thêm.
Hiện Herberfron đang trong giai đoạn.
Được áp dụng trên cả nước.
Đối với ung thư biểu mô tế bào đáy.
Ngoài ra, loại thuốc này cũng đang được nghiên cứu.
Để sử dụng trong việc điều trị.
Các khối u não và ung thư thận.
vào cuối năm hai nghìn mười bảy
Sản phẩm này sẽ được phổ biến rộng rãi.
Trên khắp cả nước.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.